Tại Hà Nội, Trung ương Hội Thầy Thuốc Trẻ Việt Nam phối hợp với Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Vừa tổ chức chương trình cổ động hiến máu và lễ tuyên dương thầy thuốc trẻ Việt Nam tiêu biểu năm 2016.
Đây là những hoạt động trong chương trình kỷ niệm 10 năm lễ hội Xuân Hồng được tổ chức tại Việt Nam.
Lễ tuyên dương thầy thuốc trẻ Việt Nam tiêu biểu toàn quốc năm 2016 là giải thưởng thường niên của Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Trung ương Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam và được tổ chức trao giải thưởng một năm một lần từ năm 2008 đến nay.
Giải thưởng nhằm tôn vinh, biểu dương thành tích của các thầy thuốc trẻ tiêu biểu trong công tác chăm sóc, bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Nghiên cứu khoa học, tình nguyện vì sức khỏe cộng đồng nhằm nhân rộng những tấm gương thầy thuốc trẻ Việt Nam tiêu biểu.
Đồng thời tạo động lực thúc đẩy việc phát triển các hội, câu lạc bộ thầy thuốc trẻ cấp tỉnh và Hội thầy thuốc trẻ Việt Nam.
Góp phần chuyển biến mạnh mẽ công tác đoàn kết, tập hợp lực lượng thầy thuốc trẻ.
Tại buổi lễ, Trung ương Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam đã tuyên dương 30 thầy thuốc trẻ Việt Nam.
trong đó tuyên dương mười thầy thuốc trẻ việt nam tiêu biểu nhất năm hai nghìn mười chín